Sau 10 giờ đồng hồ nhận được tin báo, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Hải Dương gồm Phòng Cảnh sát Hình sự Công an huyện Thanh Hà đã nhanh chóng khám phá vụ giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại xã Thanh Xá, huyện Thanh Hà.
Khoảng 11 giờ ngày 28 tháng 3, Công an huyện Thanh Hà nhận được nguồn tin của quần chúng cung cấp phát hiện một bao tải bên trong chứa xác của một nạn nhân buộc chặt bằng nhiều đoạn dây thừng đang trong quá trình phân hủy.
Công an huyện Thanh Hà đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự, phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh để điều tra làm rõ.
Qua xác minh bước đầu xác định nạn nhân là anh Nguyễn Xuân Tân, sinh năm 1973, chú xã Phượng Hoàng, Thanh Hà, Hải Dương.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, giả soát các đối tượng trên địa bàn.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã làm rõ và bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Mến và Mạc Văn Duy, con trai Mến, cùng chú xã Thanh Xá, huyện Thanh Hà là các đối tượng giết anh Tân, sau đó tìm cách vứt xác phi tang.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Thị Mến là một đại lý của xổ số Hải Dương.
Trong quá trình bán sổ số có lợi dụng bán số lô số đề.
Trước đó anh Tân có trúng đề với giá trị giải thưởng 120 triệu đồng.
Do không có tiền trả phần trúng thưởng, hai mẹ con Mến và Duy đã bàn nhau giết anh Tân.